Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản về việc tập trung thực hiện các giải pháp ngăn chặn, xử lý triệt để.
Tình trạng vi phạm về quản lý và bảo vệ rừng.
Đây là một trong hàng chục văn bản với nội dung như trên được ban hành từ đầu năm 2019 đến nay.
Sau mỗi lần báo chí phát hiện ra một vụ phá rừng mới.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng, tình hình vi phạm về quản lý bảo vệ rừng vẫn tiếp tục xảy ra và diễn biến phức tạp.
Nhiều vụ vi phạm với quy mô lớn, gây thiệt hại nghiêm trọng đến tài nguyên rừng.
Đối tượng vi phạm xem thường pháp luật, cơ quan, lực lượng chức năng có biểu hiện lơ là, buông lỏng quản lý.
Điều đáng nói là những vụ phá rừng chiếm đất tại các huyện Lâm Hà, Đam Rông, Bảo Lâm, Đức Trọng.
Hầu hết đều xảy ra ở gần Ủy ban nhân dân xã hay trụ sở các cơ quan chức năng có trách nhiệm quản lý bảo vệ rừng.
Thế nhưng phần lớn các vụ việc chỉ được phát hiện khi phóng viên đến đưa tin.
Chính quyền sở tại, cơ quan chức năng địa phương mới đến lập biên bản.
Sau đó vụ trước lại chìm vào quên lãng để vụ sau nối tiếp nổi lên.
Một số vụ việc, kẻ chủ mưu trực tiếp phá rừng bị khởi tố điều tra nhưng hiện chưa đưa ra xét xử.
Đội ngũ cán bộ chính quyền địa phương, cơ quan chức năng hầu như chưa bị xử lý vì không làm tròn trách nhiệm.
Thậm chí có dấu hiệu bao che cho các đối tượng phá rừng.
Dư luận cho rằng phải chăng công tác quản lý bảo vệ rừng của tỉnh Lâm Đồng.
Đang lâm vào tình trạng trên nóng dưới lạnh, kê đơn mà không cho bệnh nhân uống thuốc.
Khiến vi phạm tái diễn và rừng tiếp tục bị tàn phá.